Diễn đàn Kinh tế Thế giới đã công bố vị trí mới của Việt Nam trên bảng xếp hạng môi trường thương mại toàn cầu là 73.
Cách đây 2 năm, Việt Nam xếp thứ 59.
Vậy vì sao Diễn đàn Kinh tế Thế giới thăng hạng Việt Nam 14 bậc trong báo cáo thương mại toàn cầu?
Những phân tích về sự thay đổi của Việt Nam trong 2 năm gần đây của quốc tế sẽ cho chúng ta hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Các tiêu chí đánh giá của Diễn đàn Kinh tế Thế giới được chia làm bốn nhóm chính, gồm tiếp cận thị trường.
Bao gồm tiếp cận thị trường trong nước và tiếp cận thị trường nước ngoài, hiệu quả và minh bạch trong quản lý biên giới.
Chất lượng hạ tầng giao thông, chất lượng dịch vụ vận chuyển, sử dụng công nghệ thông tin và môi trường kinh doanh.
Trong bốn nhóm yếu tố này, Việt Nam được chấm điểm cao nhất ở tiếp cận thị trường với 4,5 điểm, xếp thứ 74.
Một số tiêu chí nhỏ cũng có sự cải thiện như sử dụng công nghệ thông tin, chất lượng dịch vụ vận chuyển xếp hạng 60.
Chất lượng hạ tầng giao thông xếp hạng 64 và môi trường hoạt động xếp hạng 77.
Từ đầu những năm 2000, chúng tôi đã ghi nhận được sự tăng trưởng rất mạnh mẽ của kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Việt Nam.
Với các nước châu Phi và các nước Mekong khối Pháp ngữ.
Đây là một điều rất đáng mừng, cho thấy mối quan hệ thương mại giữa Việt Nam và khối các quốc gia này đang ngày càng phát triển.
Mặc dù còn rất nhiều khó khăn về địa lý, nhưng Việt Nam và khối các quốc gia này lại có cùng điểm chung là dân số trẻ.
Hàng hóa xuất nhập khẩu mang tính bổ trợ rất cao.
Việt Nam cải thiện mạnh mẽ vị trí trong bảng xếp hạng lần này, phần lớn là do những tiến triển trong hiệu quả quản lý biên giới và quản lý thuế, hải quan.
So sánh với các quốc gia láng giềng khác, Việt Nam yêu cầu nhiều thủ tục hành chính phức tạp hơn cho hàng hóa xuất nhập khẩu.
Và điều này đã có những tác động tiêu cực tới khả năng cạnh tranh trong hoạt động thương mại.
Việc làm đơn giản hóa quá trình nhập cảnh ở cửa khẩu biên giới đã có những chuyển biến tích cực trong hoạt động thương mại.
Những thay đổi đó đã phản ánh nỗ lực gần đây của chính phủ nhằm sắp xếp hợp lý hơn tiến trình nhập cảnh hàng hóa ở cửa khẩu.
Và giảm gánh nặng giám định hàng hóa của các cơ quan có thẩm quyền.
Việt Nam cũng có nhiều tiến bộ trong việc tăng khả năng tiếp cận thị trường trong nước cho hàng hóa nhập khẩu.
Tăng thị phần hàng hóa nhập khẩu miễn thuế 71% từ 55% của 2 năm trước.
Điều này là một tín hiệu đáng mừng và nó tạo nhiều điều kiện thuận lợi lớn cho các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Đồng thời nâng cao tính cạnh tranh thương mại của Việt Nam khi ngày càng có nhiều công ty nước ngoài tiến hành các hoạt động thương mại với Việt Nam.